Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, trong phiên làm việc chiều nay mùng 5 tháng 11.
Quốc hội nghe và thảo luận về việc phân bổ hơn 4 tỷ đồng trong tổng số 10 tỷ đồng.
Từ nguồn điều chỉnh giảm nguồn vốn dự kiến bố trí cho các dự án quan trọng quốc gia.
của kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng nghe và thảo luận về một số nội dung liên quan đến kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020 và năm hai nghìn hai mươi.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tài chính Ngân sách, Ủy ban thống nhất trình Quốc hội cho hòa chung số vốn 4.069.
Tỷ đồng còn lại chưa phân bổ với nguồn dự phòng chung của kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020 và giao chính phủ thực hiện.
Cụ thể, điều chỉnh cơ cấu vốn thuộc kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Của hai chương trình mục tiêu quốc gia, tăng vốn nước ngoài, đồng thời điều chỉnh giảm tương ứng vốn trong nước.
ba năm trăm tám mươi hai tỷ đồng bổ sung hai trăm bốn mươi sáu tỷ đồng

Để thu hồi vốn ứng trước của các dự án thuộc chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững.
Về kiến nghị cho phép thực hiện việc giao kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước năm 2020.
Được áp dụng quy định tại Luật Đầu tư công số 39 2019 QH14, có đại biểu băn khoăn về việc triển khai.
Điều khoản thực hiện trình tự giao vốn vì luật chưa có hiệu lực.